Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử giai đoạn 2 vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín.
Trong giai đoạn này, bị cáo Hứa Thị Phấn, nguyên cố vấn cao cấp Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín.
Và năm đồng phạm bị truy tố về hành vi chiếm đoạt gần 1.400 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, lợi dụng việc nắm giữ gần 85% vốn điều lệ Ngân hàng Đại Tín.
Hứa Thị Phấn đã thâu tóm và chỉ đạo cấp dưới làm các thủ tục để ngân hàng đầu tư trực tiếp 1.037 tỷ đồng.
Và bốn dự án bất động sản do ba công ty của bà Phấn làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên số tiền này bà Phấn không sử dụng để đầu tư vào dự án như hợp đồng hợp tác.
Mà rút tiền mặt để chiếm đoạt cho bản thân.
Đến nay, bà Phấn chối bỏ toàn bộ trách nhiệm thanh toán lại số tiền này cho ngân hàng Đại Tín.
Thiệt hại thực tế mà bà Phấn gây ra từ sai phạm này là hơn 900 tỷ đồng.
Ngoài ra, bà Phấn còn chỉ đạo cấp dưới mua 4 khu bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh và Nha Trang.
Với giá hơn 220 tỷ đồng và nâng khống giá trị lên gấp từ 2 đến 8 lần.
Tiếp đó bà Phấn yêu cầu hội đồng quản trị, ban điều hành ngân hàng Đại Tín.
Mua lại các bất động sản này với giá hơn 660 tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân hàng thêm 437 tỷ đồng.